Sở Y tế Hà Nội đã có thông tin nhanh về kết quả kiểm tra chất lượng nước sạch của nhà máy nước sông Đà trong ngày 18 tháng 10.
Các mẫu nước được lấy tại nhà máy và tại các hộ sử dụng nước được phân phối đều đã đạt quy chuẩn Việt Nam.
Theo đó, 4 trên 4 mẫu nước của nhà máy nước sông Đà được lấy tại các vị trí bể nước thành phẩm, bể chứa trung gian tại xã Bình Yên, Thạch Thất.
Trạm điều tiết Tây Mỗ, họng nước 1.200 Bixi đều đạt quy chuẩn về styrene theo quy chuẩn Việt Nam.
Về kết quả kiểm tra chất lượng nước tại hộ gia đình, toàn bộ 15 trên 15 mẫu nước tại các hộ gia đình sử dụng nước trong mạng cấp nước của công ty nước sạch sông Đà. Nước lọc đi.
Thuộc 5 quận huyện Thanh Xuân, Hoàng Mai, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm và huyện Hoài Đức cũng đều đạt quy chuẩn về styrene theo quy chuẩn Việt Nam.
Sở Y tế Hà Nội sẽ tiếp tục chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố trực tiếp lấy mẫu nước trong các ngày tiếp theo.
Và phối hợp Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam, Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường, Bộ Y tế.
Để lấy mẫu nước của nhà máy nước sông Đà và các hộ dân để phân tích đánh giá chất lượng nước sinh hoạt.